Viện Chính sách và Chiến lược Phát triển Nông nghiệp Nông thôn phối hợp với Vụ Kinh tế Văn phòng Quốc hội.
Tổ chức hội thảo triển vọng thị trường nông nghiệp Việt Nam hai nghìn.
Năm 2017, ngành nông nghiệp Việt Nam tiếp tục đứng trước những khó khăn thách thức.
Được dự báo vẫn chưa giảm hơn so với năm hai nghìn mười tám.
Xuất khẩu nông sản phải đối mặt với các rào cản thương mại ngày càng phức tạp và khắt khe.
Giá cả nhiều mặt hàng nông sản vẫn chưa phục hồi.
Trong khi các thị trường phát triển dần bão hòa và tăng bảo hộ.
Về phía nguồn cung, tình trạng thời tiết cực đoan do biến đổi khí hậu.
Tiếp tục ảnh hưởng tới sản xuất nông nghiệp.
Đồng thời năng lực sản xuất dư thừa của một số ngành hàng như chăn nuôi.
Khiến những ngành này gặp nhiều rủi ro từ thị trường xuất khẩu.
Hội thảo tổng kết những vấn đề nổi bật về bối cảnh vĩ mô thương mại nông sản Việt Nam.
Và cập nhật những dự báo mới nhất cho các ngành hàng Việt Nam trong thời gian từ 2 đến 3 năm tới.
Đồng thời đây cũng là diễn đàn trao đổi, thảo luận các giải pháp mang tính khả thi.
Để phát triển ba ngành hàng chủ lực lúa gạo, thủy sản và rau quả.